Liên quan vụ một đối tượng giả danh sinh viên của trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Để tham gia vào nhóm tình nguyện viên hỗ trợ tại khu cách ly trường cao đẳng điện lực thành phố.
Tại quận 12, thì truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận ý kiến từ Công an tp Hcm.
Và góc nhìn pháp lý về những vấn đề liên quan đến vụ việc.
Qua kiểm tra xác minh thông tin, Công an tp Hcm cho biết, khoảng tháng 7 năm 2000.
Sau khi Ủy ban Nhân dân quận 12 đề nghị cử nhân sự tham gia hỗ trợ.
Tại khu cách ly trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Thì trường Đại học Y Dược Tp hcm đã tạo lập nhóm chat trên mạng xã hội.
Để sinh viên đăng ký tham gia theo hướng dẫn bằng đường link Google Form.
Và nộp kèm bản photo thẻ sinh viên.
Lợi dụng sơ suất trong việc kiểm tra thông tin do sinh viên cung cấp.
Nguyễn Quốc Khiêm đã tự tìm kiếm trên mạng hình ảnh mẫu thẻ sinh viên.
Của trường Đại học Y Dược Thành phố để chỉnh sửa cắt ghép hình ảnh của bản thân.
Sau đó chụp hình để đăng ký làm tình nguyện viên.
Tháng 8 năm 2021, Trung tâm Y tế quận 12 đã có quyết định về việc điều động phân công nhân sự.
Trong đó có Nguyễn Quốc Khiêm hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Tại khu cách ly tập trung trường Cao đẳng Điện lực thành phố.
Tháng 9 năm 2021, sau khi việc giả mạo có dấu hiệu bị bại lộ.
Lấy lý do cá nhân, Khiêm đã nghỉ việc tại khu cách ly.
Công an thành phố cũng làm rõ Khiêm từng theo học trường cao đẳng chuyên ngành.
Y sĩ đa khoa niên khóa 2016-2018 đã nghỉ học, chưa tốt nghiệp.
Công an thành phố đang làm việc với các cá nhân, tổ chức có liên quan.
Cơ quan điều tra thì sẽ làm rõ các cái dấu hiệu như là cái động cơ, mục đích.
Làm giả, giả mạo về giấy tờ tài liệu để làm gì?
Có yếu tố động cơ mục đích trục lợi hay không.
Có các hành vi vi phạm khác như là lợi dụng.
Làm giả giấy tờ tài liệu để lừa đảo hay không.
Thì đó là những cái nội dung mà cần làm rõ.
Thì nếu mà có trong quá trình làm rõ mà có cái vi phạm đến đâu.
Thì cơ quan điều tra sẽ xử lý chuyện đó.
Xét về góc độ pháp lý, theo thông tin ban đầu.
Với hành vi giả mạo giấy tờ hồ sơ, giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Thì đối tượng phải chịu trách nhiệm hình sự tương ứng theo quy định của pháp luật.
Thứ nhất là cái tội làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng tài liệu con dấu giả.
Được quy định ở điều 341 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Theo đó thì tùy theo cái tính chất, mức độ của hành vi.
Rồi căn cứ trên cái số lượng giấy tờ, tài liệu, con dấu làm giả.
Thì có thể bị phạt tù lên đến 7 năm tù.
Và phạt tiền lên đến 100 triệu đồng.
Nếu không nhằm cái mục đích chiếm đoạt tài sản.
Thì hành vi mạo danh bác sĩ.
Là hành vi có dấu hiệu của cái tội giả mạo chức vụ cấp bậc, vị trí công tác.
Được quy định tại Điều 339 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Thì Nguyễn Quốc Khiêm có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm.
Hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Công an tp hcm và các cơ quan hữu quan đang vào cuộc một cách quyết liệt.
Vì vậy, trước khi có kết luận từ cơ quan điều tra.
Người dân cần tiếp cận thông tin một cách có chọn lọc và có cái nhìn khách quan về vụ việc. Hiện cơ.
Quan điều tra đang làm rõ động cơ, mục đích hành vi giả bác sĩ của Nguyễn Quốc Khiêm.
Để củng cố hồ sơ tài liệu nhằm xử lý theo quy định pháp luật.